Tại tỉnh Cà Mau, diện tích nuôi tôm nước lợ khoảng gần 300.000 hectare, chiếm 40% diện tích nuôi tôm của cả nước.
Sản lượng tôm nuôi hàng năm của tỉnh đạt trên 146 tấn, gần 1 phần tư sản lượng tôm nuôi của cả nước.
Với lợi thế này, tỉnh Cà Mau quyết tâm xây dựng quy hoạch để trở thành một trong những vựa tôm lớn nhất cả nước.
Và là ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh.
Với lợi thế là tỉnh duy nhất có ba mặt giáp biển, chịu tác động của chế độ bán nhật chiều phía đông và nhật chiều phía biển Tây.
Đây là điều kiện thuận lợi để phát triển nuôi trồng thủy sản và đến nay có thể khẳng định rằng Cà Mau là tỉnh có lợi thế nhất.
So với cả nước trong phát triển nuôi tôm.
Kinh tế thủy sản thật sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh.
Theo sự chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Cà Mau quyết tâm xây dựng quy hoạch để trở thành một trong những vựa tôm lớn nhất.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Với diện tích nuôi tôm nước lợ đến năm 2020 đạt khoảng 280.000 hectare.
Trong cái mà bố trí cây trồng vật nuôi đó, những cái vùng mà dân tự phát chuyển dịch nuôi tôm trước đây nó không có đồng nhất.
Nó mang cái tính da beo, thì những vùng da beo đó đó thì với chủ trương của tỉnh là thống nhất giữ nguyên hiện trạng.
Và rà soát, bổ sung, điều chỉnh quy hoạch để những vùng này.
Là cho sản xuất luân canh một vụ lúa vụ.
Theo kế hoạch, tỉnh Cà Mau sẽ tập trung quy hoạch xây dựng các khu vùng nuôi tôm ứng dụng công nghệ cao.
Với diện tích từ 800 tới 1.000 hectare để tăng nhanh năng suất, sản lượng nuôi tôm.
Đồng thời tổ chức lại sản xuất theo hướng đẩy mạnh ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Tăng cường quản lý dịch bệnh, xây dựng liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị.
Để nâng cao năng suất, hiệu quả đối với diện tích các loại hình nuôi tôm hiện có.
Phấn đấu đến năm 2020, sản lượng nuôi tôm đạt khoảng 250 tấn.
Tập trung giúp cho bà con nuôi tôm ở các cái vùng này có đủ điều kiện.
Để cho các cái tổ chức chứng nhận tiêu chuẩn quốc tế họ cũng như là tiêu chuẩn Việt Nam.
Họ vào đây họ chứng nhận cái sản phẩm sinh thái cho các cái vùng nuôi này.
Cái thứ hai là mời gọi các doanh nghiệp tham gia vào trong quá trình chứng nhận.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp họ xây dựng các cái vùng.
Nguyên liệu của mình để thông qua đó là chúng ta tổ chức sản xuất theo cái chuỗi giá trị.
Liên kết đầu vào và đầu ra để đảm bảo có cái sự phối hợp cộng đồng.
Của tất cả các cái bên có liên quan trong sản xuất cái sản phẩm tôm.
Theo đề án nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và phát triển bền vững.
Nghề nuôi tôm tỉnh Cà Mau đến năm 2020, định hướng đến năm 2030.
Tỉnh sẽ tập trung thực hiện các dự án ưu tiên, hỗ trợ doanh nghiệp tích tụ ruộng đất.
Để nuôi tôm siêu thâm canh.
Phát triển doanh nghiệp xã hội hóa nuôi tôm rừng, tôm lúa, phát triển hợp tác xã kiểu mới.
Trong các loại hình nuôi tôm quy mô nhỏ, phát triển liên kết chuỗi giá trị.
Đối với ngành hàng tôm Cà Mau, xây dựng thương hiệu tôm sú Cà Mau.